Đại diện các nước và tổ chức quốc tế tham gia Hội nghị Hòa bình quốc tế về Libya tại Berlin, Đức đã nhất trí về một giải pháp chính trị toàn diện để giải quyết cuộc xung đột ở quốc gia Bắc Phi này.
Sau khi kết thúc hội nghị, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết tất cả các bên nhất trí duy trì lệnh cấm vận vũ khí của Liên Hợp Quốc cũng như chấm dứt hỗ trợ về quân sự cho các bên xung đột ở Libya.
Nhà lãnh đạo Đức nhấn mạnh hội nghị tại Berlin không thể giải quyết ngay mọi vấn đề ở Libya, song đây là bước tiến đầu tiên hướng tới hòa bình cho người dân nơi đây.
Bước đi tiếp theo ngay sau đây sẽ là tiến trình ràng buộc trách nhiệm của các bên liên quan trong việc hướng tới và thực thi một lệnh ngừng bắn toàn diện. Wie Herr Jordans.
Liên quan đến tình hình tại Libya, tập đoàn dầu khí quốc gia nước này sẽ phải hạn chế hoạt động sản xuất dầu mỏ tại các mỏ dầu.
El Sharara và Enfield. Hiện hai mỏ dầu này có tổng sản lượng khoảng 370.

Cả hai đều do các nhóm có liên hệ với lực lượng miền Đông kiểm soát.